Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa ra kết luận điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại công ty trách nhiệm hiệu hạn thương mại dịch vụ khách sạn Tân Hoàng Minh, công ty Tân Hoàng Minh.
Và các đơn vị tổ chức có liên quan.
Bị can Đỗ Anh Dũng, cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Bị truy tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cùng bị truy tố với ông Dũng còn có bị can Đỗ Hoàng Việt, Phó Tổng Giám đốc Công ty khách sạn Tân Hoàng Minh.
Nguyễn Mạnh Hùng, Chủ tịch Công ty Đầu tư Bất động sản Ngôi Sao Việt.
Trần Hồng Sơn, chủ tịch công ty khách sạn Soleil.
Nguyễn Khoa Đức, Chủ tịch kiêm Giám đốc Công ty Cung điện Mùa Đông.
Lê Văn Thịnh, Phó Tổng Giám đốc Công ty khách sạn Tân Hoàng Minh.
Phùng Thế Tính, nguyên giám đốc Trung tâm Tài chính Kế toán Công ty Khách sạn Tân Hoàng Minh.
Căn cứ kết quả điều tra và tài liệu chứng cứ thu thập được, xác định Đỗ Anh Dũng đã chỉ đạo Đỗ Hoàng Việt.
Và cùng với Việt phân công chỉ đạo, ủy quyền các bị can, các cá nhân liên quan tại Tân Hoàng Minh.
Sử dụng pháp nhân ba công ty gồm Ngôi Sao Việt, Soleil và Cung điện Mùa Đông.
Để thực hiện hành vi gian dối trong việc phát hành, mua bán trái phiếu.
Có 9 đợt trái phiếu đã được Tập đoàn Tân Hoàng Minh phát hành trái quy định pháp luật.
Với tổng giá trị 10.300 tỷ đồng để huy động tiền của nhà đầu tư.
Nhưng không sử dụng vào các hoạt động kinh doanh theo hồ sơ phát hành trái phiếu.
Tân Hoàng Minh đã tổ chức một phần lớn trái phiếu doanh nghiệp của các công ty con.
Sau đó bán lại cho nhà đầu tư cá nhân thông qua hình thức ký kết hợp đồng hợp tác đầu tư.
Chiếm đoạt số tiền hơn 8 tỷ đồng.
Quá trình điều tra đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thu hồi tổng cộng hơn 8.600 tỷ đồng.
Khắc phục toàn bộ hậu quả vụ án, đảm bảo thi hành án, hoàn trả cho 6.631 bị hại.
Thưa quý vị.
Thời gian gần đây, tình trạng nhiều người tham gia vào các ứng dụng sàn đầu tư tài chính.
Đầu tư chứng khoán không chính thống trên không gian mạng, sau đó không rút được tiền đã đầu tư.
Rồi bị lừa đảo chiếm đoạt những khoản tiền rất lớn thì không còn là câu chuyện hiếm gặp.
Nhất là trong thời điểm người dân ngày càng quan tâm đến chứng khoán.
Các ứng dụng đầu tư chứng khoán giả mạo có thêm các chiêu trò mới là tạo dựng các sàn đầu tư ngoại hối.
Với phần thưởng lợi nhuận khủng để rụ rỗ người chơi.
Và kênh đầu tư sàn Rossi Style do các đối tượng cầm đầu người nước ngoài điều hành là một ví dụ điển hình.
Bằng nhiều thủ đoạn, các đối tượng đã dẫn dụ, lôi kéo và đưa ra các chương trình khuyến mại.
Khi tham gia sàn Rosie Style với những phần thưởng lợi nhuận hấp dẫn nhằm đánh vào lòng tham của người tham gia.
Đầu tiên là kết bạn với khách hàng trước, rồi sau khách hàng đồng ý kết bạn thì sẽ gửi quảng cáo cho khách hàng về cái sự kiện của công ty.
Sau khi gửi quảng cáo xong, khách hàng nào muốn đăng ký thì mình sẽ hướng dẫn khách hàng đăng ký tài khoản, rồi tặng cho khách hàng 500 voucher.
Khoảng 3-4 ngày sau lại cho khách hàng trả lời câu hỏi thì lại tặng thêm 500 voucher nữa.
Rồi sau đó cho khách hàng trải nghiệm sự kiện miễn phí khoảng 3-4 ngày.
Rồi cho khách hàng rút lợi nhuận khoảng tầm 30-40 đô là cho khách hàng rút bình thường.
Sau đó thì các đối tượng tiếp tục tương tác, quan tâm, hỗ trợ người chơi, giới thiệu chương trình trải nghiệm lần hai.
Khuyến khích bị hại tham gia đăng ký.
Và gửi thiếp mời cho những người tham gia.
Khi có người tham gia, các đối tượng lại tổ chức hình thức quay số trúng thưởng.
Khi khách hàng tham gia thì bên tụi Trung Quốc sẽ ra cái quay số trúng thưởng.
Là trúng giải nhất thì sẽ được tham gia miễn phí.
Còn đa phần nó sẽ ship cho khách hàng là trúng giải 2 là được 4.000 voucher.
Nó yêu cầu khách hàng phải nạp thêm 1.000 đô nữa, là tương đương với lúc đó là 22 triệu mấy.
Khách hàng nạp vô thì nó sẽ cho khách hàng tham gia giao dịch.
Khoảng tầm 15 tới 20 ngày thì nó sẽ nói là cái voucher đó hết hạn.
Là yêu cầu khách hàng nếu muốn tham gia tiếp phải nạp thêm 5.000 USD nữa.
Để tham gia chính thức vô cái đội ngũ quản lý tài chính của nó.
Thì khách hàng nạp vô thì nó vẫn cho giao dịch bình thường.
Tới sau một tuần nó sẽ thông báo giao dịch nhất quán.
Để cho khách hàng tăng thêm số vốn của mình để được đủ để giao dịch.
Rồi khi mà khách hàng không còn khả năng nạp tiền nữa.
Thì nó sẽ nói với khách hàng là cho khách hàng tham gia giao dịch nhất quán.
Để cho ăn lợi nhuận cao.
Thì khách hàng tham thì sẽ tiếp tục giao dịch mà không rút tiền nữa.
Quá trình thực hiện hành vi lừa đảo.
Các đối tượng này còn tạo ra các khách hàng giả.
Tham gia cùng nhóm với khách hàng thật là những bị hại.
Tương tác với bị hại, khoe được lợi nhuận cao.
Tỏ ra chia sẻ giúp đỡ bị hại.
Khi có các khó khăn để tạo lòng tin, kích thích lòng tham cho bị hại.
Đa phần mọi người bị mắc cái lừa của tụi nó là gì?
Nó đưa ra cái lợi nhuận cao.
Với cái số vốn lúc ban đầu thì không có bao nhiêu hết.
Mà lợi nhuận 20.
Rồi sau này lợi nhuận nó tăng dần dần theo lên số vốn.
Thì khách hàng sẽ dựa vô đó rồi ngày càng nạp tiền lớn hơn.
Tới lúc khách hàng nhận ra là cái sàn này là ảo, là lừa đảo.
Thì lúc đó là nó đã cắt liên lạc với khách hàng rồi.
Một số các phương thức thủ đoạn của loại tội phạm này.
Như chúng tổ chức hoạt động đặt các thiết bị điện tử ở nước ngoài.
Thuê tuyển dụng người Việt Nam vào hoạt động.
Sử dụng thủ đoạn ẩn danh trên không gian mạng.
Sử dụng mạng xã hội ảo, sim rác để liên lạc với bị hại.
Chúng thu mua, thuê tài khoản ngân hàng không chính chủ.
Sử dụng bên thứ ba để nhận và chuyển tiền.
Luân chuyển dòng tiền của bị hại.
Xây dựng kịch bản để tương tác trực tiếp với người dân.
Gọi điện, nhắn tin dụ dỗ người dân tham gia.
bán đầu chúng ta
Cho bị hại thắng để rút tiền.
Điều này khiến người dân tuyệt đối tin tưởng và tham gia.
Qua đấu tranh vụ án này, Công an tỉnh Quảng Bình đã xác định 24 trên 44 tài khoản ngân hàng.
Được các đối tượng sử dụng để nhận tiền của bị hại.
Qua phân tích, xác định tổng số tiền chuyển vào 24 tài khoản này là hơn 1.830 tỷ đồng.
Trong đó có hơn 5.500 tài khoản có giao dịch chuyển số tiền từ 11 triệu đồng trở lên.
Các tài khoản này đều do các đối tượng người Trung Quốc quản lý và sử dụng.
Thông tin từ cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Long An cho biết, đơn vị đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Thanh Sơn, 34 tuổi, về tội bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Sơn là đối tượng bắt cóc bé gái 3 tuổi đòi tiền chuộc 2 tỷ đồng gây xôn xao dư luận.
Vào chiều ngày 2 tháng 10 tại một trường mầm non ở khu dân cư Kiến Phát, phường 6.
thành phố Tân An, tỉnh Long An xảy ra một vụ bắt cóc. Nạn nhân là bé gái 3 tuổi trú tại phường 2 thành phố Tân An.
Sau khi bắt cóc, đối tượng đưa con ruột và bé gái nạn nhân về nhà ở xã Nhị Thành, huyện Thủ Thừa.
Sau đó đối tượng tiếp tục đưa bé gái đi về hướng tp hcm, sử dụng điện thoại nhắn tin cho bố mẹ cháu bé, yêu cầu chuyển tiền chuộc 2 tỷ đồng.
Nhận được thông tin con bị bắt cóc vào 16 h 30 phút, người thân đã trình báo công an Long An.
Lực lượng chức năng đã lập tức vào cuộc và nhanh chóng xác định được đối tượng bắt cóc là Nguyễn Thanh Sơn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an tỉnh phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự, Công an tp Hcm, Công an tỉnh Đồng Nai tiến hành truy bắt đối tượng.
Đến 21 h 30 phút ngày 2 tháng 10, khi đối tượng đang có mặt trên một chuyến xe khách lưu thông theo quốc lộ 20 qua địa bàn huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai theo hướng về tỉnh Lâm Đồng, thì bị lực lượng công an đón chặn bắt giữ.
Lực lượng công an nhanh chóng đón và đưa cháu bé về đoàn tụ với gia đình, đồng thời di lý đối tượng Nguyễn Thanh Sơn về Long An để tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Liên quan tới vụ việc cháu bé 15 tháng tuổi bị cô giáo cơ sở mầm non tư thục Ngôi Sao Nhỏ có địa chỉ tại khu đô thị Vinhome Ocean Park ở thị trấn Trâu Quỳ, huyện Gia Lâm, Hà Nội bạo hành vào tối.
Ngôi sao nhỏ.
Theo báo cáo của Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Gia Lâm.
Sau khi nhận được thông tin phản ánh đăng trên mạng xã hội vào đêm ngày 2 tháng 10.
Về việc người trông trẻ có hành vi không chuẩn mực đối với trẻ tại cơ sở trên.
Ngày 3 tháng 10, Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Gia Lâm đã phối hợp với.
Ủy ban nhân dân thị trấn Châu Quỳ tiến hành kiểm tra xác minh.
Cho thấy cơ sở này hoạt động không phép trông giữ 8 trẻ từ 16 tháng đến 4 tuổi.
Bà Lê Thu Quỳnh, quản lý cơ sở xác nhận hành vi không chuẩn mực của một cô trông trẻ với bé gái.
Theo đúng những hình ảnh video đã ghi lại vào ngày 28 tháng 8.
Bà Quỳnh cho biết khi nhận được phản hồi từ phụ huynh học sinh.
Ngày 19 tháng 9, bà đã xin lỗi gia đình và buộc thôi việc cô trông trẻ.
Thưa quý vị và các bạn.
Hàng loạt vụ.
Cướp dùng mã tấu chặn tiểu thương và người đi đường ban đêm nơi vắng vẻ đã gây lo lắng cho người đi đường.
Và công an huyện Nghĩa Hành tỉnh Quảng Ngãi đã tập trung điều tra triệt phá nhóm cướp manh động này.
Cho đến giờ, những người phụ nữ buôn bán điều khiển xe máy chở thịt, chở rau.
Từ sáng sớm qua đường đèo eo gió vẫn còn rùng mình khi kể lại việc bị cướp.
Các đối tượng cướp sử dụng mã tấu chặn xe người đi đường để khống chế cướp tiền và điện thoại của họ. Lật đật chị vô đâm chị thì đưa tôi chém lại lại đưa chém á, rồi sợ quá cái chưa kịp bóc đưa thì nó chờ cái tay nó bóc đi, nó có một cái xe ba cho ra xuống. Tôi kêu em ơi, đang cướp ấy. Cái con kia em dốt là hơi đứa đi ra, hồi đó tôi quanh gì. Trước thủ đoạn cướp nguy hiểm gây hoang mang trong dư luận, tạo tâm lý bất an cho tiểu thương trên.
Công an huyện Nghĩa Hành đã chỉ đạo tập trung toàn bộ lực lượng trinh sát hình sự.
Công an các địa phương có liên quan.
Phối hợp xác minh, truy xét các đối tượng gây án. Qua cái công tác xác minh, truy xét rất là nhiều cái nhóm đối tượng trên địa bàn thì cũng đã loại bỏ đi một số các cái đối tượng có những cái biểu hiện nghi vấn khác. Thì qua đó thì chúng
Tôi đã tập trung không ngại, nói chung là không ngại khó khăn và kể cả nửa đêm thì chúng tôi đã tập trung truy xét nhanh và đã làm rõ được cái nhóm đối tượng gây ra các cái vụ cướp.
Mặc dù vụ việc xảy ra lúc đêm khuya tại khu vực vắng người.
Nhưng với tinh thần trách nhiệm và các biện pháp nghiệp vụ của lực lượng công an.
Đến ngày hai tháng 10, lực lượng hình sự công an huyện đã xác định được nhóm đối tượng.
Gồm Lê Nhật Huynh và Nguyễn Ngọc Đông thực hiện hành vi cướp tài sản trên.
Qua đấu tranh mở rộng, Lê Nhật Huynh đã khai nhận thêm gây ra 4 vụ cướp tài sản khác.
Tại huyện Tư Nghĩa và thành phố Quảng Ngãi với đối tượng Phạm Võ Duy Thành.
Thành tấp đầu xe bà xã thịt heo là thì tôi nhảy xe và chỉ cầm cho tự chế chỉ thẳng vào mặt kêu đưa tiền đây.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nghĩa Hành đang tiếp tục mở rộng điều tra, xử lý hành vi phạm tội.
Của các đối tượng.
Theo đúng quy định của pháp luật. Đề nghị ai là bị hại trong các vụ việc nêu trên liên hệ tới công an huyện Nghĩa Hành.
Để giải quyết theo quy định của pháp luật.